các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào khoảng 0 giờ ngày 23 tháng 4, Luân điều khiển xe mô tô chở Lê Thanh Tú và Nguyễn Lê Ái Sang đến đoạn đường quốc lộ 29 thuộc xã Hòa Phong, huyện Tây Hòa thì vượt xe mô tô do Nguyễn Minh Thiên điều khiển chở Võ Thanh Tài.
Bị Thiên và Tài xịt nước pha với ớt bột, Luân đã lấy một khẩu súng chĩa về hướng Thiên Tài, làm hai người này hoảng sợ bỏ chạy để lại xe mô tô.
Luân đã kiếp chiếc xe này. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa đã có buổi làm việc với ba người liên quan đến vụ việc trên.
Qua kiểm tra, khẩu súng mà Luân sử dụng là súng nhựa.
Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, Lường Văn Long, chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp cùng Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Vào hồi 19 h ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lường Văn Long về hành vi vận chuyển trái phép ma túy.
Tăng vật thu giữ là hơn
gram heroin và hơn 1 viên ma túy tổng hợp.
Long khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng không rõ tên tuổi với giá là 1 triệu đồng.
Sản xuất và đăng tải video clip có nội dung bạo lực, kích động bạo lực.
Một YouTuber đã bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Hà Nam lập biên bản xử phạt hành chính 7,5 triệu đồng.
Từ ngày 24 tháng 4 cho đến ngày 11 tháng 5.
Công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện chủ tài khoản kênh YouTube Kiên Trổi đăng tải 10 video clip với nội dung như là bắt giữ người trái phép, xâm hại thân thể, lăng nhục, sỉ nhục người khác.
Làm việc với cơ quan công an, chủ tài khoản kênh YouTube Kiên Trổi đã thừa nhận tổ chức đóng diễn và quay các video clip trên nhằm mục đích câu like và kiếm doanh thu.
Phần cuối của bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.

Khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi. Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Mạnh Cường, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thường, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội cũng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.